Đặc biệt là những cái tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm nước ngoài thì những ai mà sử dụng những công nghệ cao, những ai mà sử dụng những cái phần mềm mà liên quan đến nước ngoài thì cần phải hết sức lưu ý. Nếu như mà không có nguồn gốc rõ ràng, nếu như mà không có những cái đơn vị đầu mối để cung cấp dịch vụ uy tín thì phải rất là cảnh giác, vì có rất nhiều cái thủ đoạn mà đôi khi bị rồi mới biết, đôi khi biết rồi thì lại có những cái thủ đoạn mới, cho nên là luôn luôn phải nâng cao cảnh giác, luôn luôn phải hết sức là đề phòng để tránh những cái thiệt hại cho mình cũng như là cho những người liên quan. Xin cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân. Chuyển sang những thông tin quốc tế. Bộ Ngoại giao Syria vừa chỉ trích những cáo buộc cho rằng chính quyền của Tổng thống Syria Bashar al-Assad sử dụng vũ khí hóa học tại quận Douma là một kế hoạch dàn dựng từ trước của phe đối lập.
Bất chấp sự bác bỏ của Damas, các nước phương Tây vẫn cho rằng chính phủ Syria phải chịu trách nhiệm về vụ tấn công bằng vũ khí hóa học.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Syri khẳng định các cáo buộc nhằm vào chính phủ Syri là một âm mưu của những kẻ khủng bố tại Duma nhằm đánh lạc hướng các chiến dịch chống khủng bố tại nước này.
Phe đối lập thường xuyên sử dụng biện pháp này mỗi lần quân chính phủ đạt được tiến triển trong chiến dịch chống khủng bố.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Nga ra tuyên bố khẳng định những thông tin cho rằng chính phủ Syri tấn công bằng vũ khí hóa học là hoàn toàn giả mạo.
Đồng thời cảnh báo mọi hoạt động quân sự tiến hành dựa trên chứng cứ giả mạo hoặc bịa đặt có thể gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Nga tiếp tục coi đây là những hành động khiêu khích nguy hiểm, đồng thời cho rằng mục đích của việc phát tán thông tin vô căn cứ này.
Bao che cho thế lực khủng bố và tìm cách biện hộ cho khả năng huy động lực lượng nước ngoài tới Syri.
Trong khi đó, các nước phương Tây vẫn tuyên bố chính phủ Syri phải chịu trách nhiệm về vụ tấn công bằng vũ khí hóa học.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc dự kiến trong ngày mai sẽ tiến hành cuộc họp khẩn để thảo luận về diễn biến mới nhất này.
Các nhà lãnh đạo châu Âu đã gửi lời chúc mừng Thủ tướng Hungary Viktor Orbán vừa giành chiến thắng trong cuộc bầu cử ở nước này một ngày trước đó.
Ủy ban châu Âu EC cho biết, Chủ tịch Jean-Claude Juncker sẽ gửi thư chúc mừng Thủ tướng Hungary và điện đàm với ông này để thảo luận về những lợi ích chung mà hai bên cùng chia sẻ.
Trong khi đó, người phát ngôn chính phủ Đức Steffen Seibert.
Cho biết, Thủ tướng Angela Merkel theo thông lệ sẽ gửi lời chúc mừng tới Thủ tướng Orbán.
Nhưng cũng không thể phủ nhận rằng chính phủ hai bên còn nhiều vấn đề chưa thể thống nhất trong hợp tác cũng như những quan điểm khác biệt về chính sách nhập cư.
Tuy nhiên, bất chấp những khác biệt, hai nhà lãnh đạo sẽ cùng làm việc vì những lợi ích chung.
Thủ tướng Ba Lan, một đồng minh thân cận của Hungary trong Liên minh châu Âu EU, Mateusz Morawiecki cùng ngày đã gửi lời chúc mừng tới ông Orbán.
Đồng thời ca ngợi chiến thắng này cho thấy đa số người dân Hungary ủng hộ những chính sách cải cách mà chính phủ của ông Orbán đang theo đuổi.
Đảng Nhân dân châu Âu EPP, lực lượng chiếm ưu thế trong Nghị viện châu Âu, cũng đã gửi lời chúc mừng chiến thắng tới ông Orbán.
Hôm nay, Diễn đàn châu Á Bác Ngao 2018 đang diễn ra tại Hải Nam, Trung Quốc đã tiến hành bầu chọn 12 vị trí mới trong ban lãnh đạo.
Trong đó, cựu Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon đã được bầu làm chủ tịch mới của diễn đàn này.
Tân chủ tịch của Diễn đàn châu Á Bác Ngao Ban Ki-moon sẽ thay thế vị trí chủ tịch của cựu Ngoại trưởng Nhật Bản Yasuo Fukuda.
Ông Ban Ki-moon là một nhà ngoại giao Hàn Quốc kỳ cựu. Ông là Tổng thư ký Liên Hợp Quốc thứ 8 với nhiệm kỳ kéo dài từ năm 2007 đến cuối năm 2000.
Trước đó, ông từng đảm nhiệm cương vị Ngoại trưởng Hàn Quốc.
Diễn đàn châu Á Bắc Ngao năm nay có ý nghĩa đặc biệt khi đánh dấu 40 năm cải cách và mở cửa của Trung Quốc.
Trong bối cảnh nền kinh tế lớn nhất châu Á đang triển khai thực hiện các nghị quyết nhằm xây dựng xã hội hiện đại, thịnh vượng về mọi mặt.
Bên cạnh đó, những thách thức mà châu Á đang phải đối mặt từ an ninh tới môi trường, vấn đề cạnh tranh.
Quá trình toàn cầu hóa đến tác động của xu thế bảo hộ thương mại đang trỗi dậy, buộc các nền kinh tế châu Á phải tìm ra cách thức ứng phó hiệu quả.
Rạng sáng nay theo giờ Hà Nội, một trận động đất mạnh 6,1 độ Richter đã xảy ra tại miền Tây Nhật Bản.
Khiến ít nhất 5 người bị thương, đồng thời gây thiệt hại về đường xá và cơ sở hạ tầng.
Cơ quan địa chất Nhật Bản cho biết trận động đất xảy ra tại phía tây khu vực đảo chính Honshu của nước này.
Cách thành phố Hiroshima khoảng 100 km về phía bắc và có cường độ 6,1 độ Richter.
Trận động đất đã khiến hàng trăm hộ dân phải chịu cảnh mất nước và điện.
Cùng hàng loạt báo cáo về những thiệt hại về đường xá và cơ sở hạ tầng.
Tuy nhiên, nhà máy điện hạt nhân Shimane ở gần đó không bị ảnh hưởng bởi trận động đất.
Nhật Bản là một trong nhiều quốc gia nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương.
Nơi ghi nhận số lượng lớn các vụ động đất và phun trào núi lửa do hoạt động địa chất phức tạp tại khu vực này.
Hồi năm 2011, Nhật Bản đã phải hứng chịu trận động đất mạnh 9 độ Richter kèm theo sóng thần.
Gây thiệt hại nặng nề về người và nhà cửa.
Cũng như gây ra sự cố rò rỉ hạt nhân tại nhà máy điện hạt nhân Fukushima.